Mở đầu là tin mới nhất về cơn bão số 4.
Vào hồi 13 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, từ 118 đến 149 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 230 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, có xu hướng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày mai, ngày 27 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 111,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 134 đến 166 km một giờ.
Giật cấp 17. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ ngày 27 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9, khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Kon Tum.
Khu vực Quảng Bình, Bình Định, Gia Lai có mưa to đến rất to.
Từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Cấp độ rủi ro thiên tai tại Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định là cấp 4.
Tại Quảng Trị, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai là cấp 3.
Nhằm chủ động khẩn trương ứng phó với cơn bão số 4, bão Noru, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương triển khai các nhiệm vụ như sau.
Thực hiện nghiêm công điện ngày 25 tháng 9 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ và công điện số 03 CD BCA.
V01 ngày 25 tháng 9 năm 2022 của Bộ Công an về tập trung ứng phó khẩn cấp với bão Noru, bão số 4, với tinh thần khẩn trương, quyết liệt nhất.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương ra soát lực lượng, trang thiết bị vật tư, phương tiện, nguồn lực hiện có, nhanh chóng bố trí nhân lực, nguồn lực để phòng chống bão Noru hiệu quả nhất.
Trên cơ sở đó có đề xuất bộ nhu cầu về lực lượng, trang thiết bị, vật tư phục vụ công tác phòng chống bão, mưa lũ.
Các đơn vị khẩn trương bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện, chủ động phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, địa bàn bị tác động bởi bão Noru.
Nhất là các tỉnh vùng tâm bão để kịp thời hỗ trợ, chi viện cho địa phương theo yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương nằm trong vùng bị ảnh hưởng bão Noru bố trí trực 100% quân số để ứng phó với bão, mưa lũ.
Thường xuyên báo cáo tình hình, kết quả về Bộ qua Văn phòng Bộ, cơ quan thường trực Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Ứng phó với cơn bão số 4, cơn bão Noru tại các địa phương dự kiến chịu tác động trực tiếp từ bão, bên cạnh công tác gia cố và đảm bảo an toàn nhà cửa, tài sản.
Thì người dân đã chủ động mua sắm tích trữ lương thực thực phẩm. Sức mua tại các chợ truyền thống và siêu thị tăng cao. Sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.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
Mình đi chợ mình phải chuẩn bị 3, 4 ngày vì cái bão này rất là lớn, thế nên là bão.
Thì mình ở trong nhà thôi, mình sẽ không đi ra ngoài nữa. Chuẩn bị cho bão rồi lỡ mà mưa bão không có đồ ăn đây.
Sức mua tăng, một số mặt hàng tại chợ ghi nhận sự tăng giá nhẹ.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
Tại các siêu thị cũng đã ghi nhận rất đông lượng khách đến mua sắm.
Đơn vị này cho biết lượng hàng bán ra trong 2 ngày qua tăng gần gấp đôi ngày thường.
Tập trung vào các mặt hàng thực phẩm khô như mì gói, đồ hộp, nước.
Và các loại rau củ quả, thịt cá.
Đơn vị cũng đã đang tăng cường các phương án để tích trữ hàng hóa đảm bảo nhu cầu cho người dân trên địa bàn.
Lượng hàng đã tăng thêm 40%, chủ yếu là các hàng thực phẩm, hàng rau củ quả và hàng đồ hộp, mì gói, nước suối.
Trước đó, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã thông báo đến các doanh nghiệp, nhà phân phối lớn, siêu thị, chợ đại lý.
Kinh doanh các mặt hàng thiết yếu, tổ chức dự trữ hàng với số lượng lớn.
Đảm bảo cung ứng liên tục ổn định hàng hóa thiết yếu, phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Trong mùa mưa bão năm hai nghìn.
Hiện tổng hàng hóa lương thực thực phẩm dự trữ tại các trung tâm thương mại, siêu thị, các chợ.
Trên địa bàn thành phố đạt khoảng 80 tỷ đồng.
Trong trường hợp có thiên tai lũ lụt, cần cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Tại các khu vực bị cách ly, Sở Công Thương sẽ liên hệ với một số doanh nghiệp phân phối lớn.
Trên địa bàn thành phố để huy động nguồn hàng kịp thời cung ứng cho các khu vực.
Chính quyền thành phố cũng đã yêu cầu Sở Công Thương phối hợp với Cục Quản lý thị trường.
Triển khai công tác giám sát, quản lý, tránh những trường hợp tăng giá bất hợp lý.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đang theo dõi sát diễn biến và đường đi của bão Noru, cơn bão số 4.
Và trong ngày hôm nay sẽ có quyết định tạm đóng cửa một số sân bay trong vùng bão đổ bộ.
Để đảm bảo an toàn hàng không trước ảnh hưởng của cơn bão.
Được đánh giá là mạnh nhất 20 năm trở lại đây.
Tin từ Cục Hàng không Bộ Giao thông Vận tải cho hay.
Cơ quan này đang phối hợp với đơn vị liên quan.
Theo thêm đường đi, thời gian đổ bộ của bão Noru vào đất liền.
Để đưa ra quyết định liên quan tới hoạt động hàng không.
Lãnh đạo Cục Hàng không cho biết phải tạm dừng khai thác một số sân bay trong vùng bão đổ bộ.
Dự kiến chiều nay ngày 26 tháng 9.
Cơ quan này sẽ ra quyết định liên quan tới đảm bảo hoạt động bay trước ảnh hưởng của cơn bão.
Được đánh giá là mạnh nhất 20 năm trở lại đây.
Bộ Giao thông Vận tải cũng có công điện gửi các cơ quan chuyên môn của Bộ.
Thuộc lĩnh vực hàng hải, hàng không, đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phía Bắc và dọc bờ biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Về ứng phó với bão Noru.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố đã khẩn trương triển khai ngay công tác phòng chống bão số 4.
Đến công an các đơn vị địa phương.
Và ngay trong tối ngày hôm qua, các hoạt động đảm bảo cho nhân dân.
Được tổ chức đồng bộ, hạn chế thấp nhất ảnh hưởng xấu có thể xảy ra.
23 giờ, các lực lượng của công an thành phố, đặc biệt là công an các đơn vị địa phương.
Đã chủ động ra soát tình hình, cắt cử lực lượng kiểm tra tại các khu vực sung yếu.
Nơi có tàu thuyền neo đậu.
Các lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, công an thành phố.
Tổ chức tuần tra và hỗ trợ ngư dân tại các khu vực ven biển.
Như Mân Thái, Thọ Quang, An Hải Bắc.
Trong đêm, tiểu đoàn cảnh sát cơ động công an thành phố.
Đã hỗ trợ được hơn 20 hộ dân đánh bắt gần bờ.
Có thuyền thúng còn để trên biển vào nơi tránh trú an toàn.
Nghe thông tin bão tới mà mình có một cái thúng ở đây mà.
Mình khiêng lên không nổi mà nhờ mấy anh cơ động đồ hỗ trợ.
Mình đưa lên bờ rồi mình cũng yên tâm rồi.
Với lại ở đây cũng có mấy cái thúng bà con ở đây nữa.
Mấy anh đưa lên hết luôn rồi.
Thực hiện mệnh lệnh của giám đốc công an thành phố.
Các đơn vị trực tiếp làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Đã khẩn trương kiểm tra các phương tiện và công cụ chiến đấu.
Để khi có yêu cầu hay tình thế phức tạp của mưa bão.
Có thể hỗ trợ giúp đỡ được người dân kịp thời.
Nhiều tổ công tác thường xuyên tuần tra kiểm soát địa bàn.
Cũng tổ chức tỏa ra nhiều khu vực dân cư.
Để hỗ trợ chẳng chống nhà cửa cho nhân dân.
Nhất là những hộ neo đơn có hoàn cảnh khó khăn.
Ngay lần trước là cũng có là bão cũng ở trong.
Nhưng mà tối nay trong đêm các anh cũng đã.
Trực đêm đồ cũng vẫn đi hỗ trợ cho người dân.
Cũng rất là cảm ơn các anh rất là nhiều.
Trong thời gian đến, bão Noru đổ bộ vào miền Trung.
Thì lực lượng cảnh sát cơ động tôi thực hiện yêu cầu của giám đốc.
Thì chúng tôi trực chiến 100%.
Và sẵn sàng hỗ trợ các trường hợp cứu nạn cứu hộ.
Cũng như là người dân yêu cầu thì chúng tôi sẽ hỗ trợ.
Bão Noru được dự báo là cơn bão di chuyển rất nhanh và cực kỳ nguy hiểm.
Ảnh hưởng đến cả thời tiết biển và đất liền nước ta.
Bên cạnh công tác đảm bảo an toàn.
Tại các âu thuyền, cảng cá là nơi tránh trú bão.
Công an các địa phương còn tổ chức rà soát các nơi trú ẩn cho người dân.
Tại nhiều trường học trên địa bàn.
Để có thể tiếp nhận và tổ chức di rời hộ dân ra khỏi khu vực sung yếu nguy hiểm.
Trước khi cơn bão Noru đổ bộ.
Để chủ động ứng phó với bão số 4.
Cơn bão được dự báo mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương kiên quyết di rời người dân.
Ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đồng thời giúp dân chẳng chống nhà cửa, bảo vệ tài sản trước cơn bão số 4.
Với kịch bản bão số 4 sẽ đổ bộ vào bờ với sức gió mạnh cấp 12, giật cấp 16, 17.
Có thể đánh sập nhà cấp 4 không kiên cố.
Là một trong những địa phương bị ảnh hưởng trực tiếp bởi bão số 4.
Đà Nẵng dự kiến di dời hàng trăm ngàn hộ dân.
Ở những khu vực nguy hiểm đến các địa điểm tránh trú bão an toàn.
Hiện tôi đang có mặt tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đây là địa phương ven biển.
Thường xuyên bị ảnh hưởng nặng nề khi bão đổ bộ vào đất liền.
Chính vì vậy mà trong buổi sáng ngày hôm nay.
Lực lượng công an đã triển khai khẩn trương vận động tuyên truyền.
Và di dời người dân ở những cái nhà cấp 4 không an toàn.
Những lán trại ven biển đến những địa điểm đã được bố trí tại các trường học.
Và đồng thời thì lực lượng cũng cử cán bộ chiến sĩ ở lại.
Để giúp người dân chằng chống nhà cửa cũng như là bảo vệ tài sản.
Hiện tại tất cả tàu thuyền đã vào nơi tránh trú bão.
Người dân sống trên các lồng bè.
Cũng đã được đưa lên bờ.
Công tác vận động di dời sẽ được tập trung ở những khu vực trọng điểm.
Trong ngày hôm nay và hoàn thành trước 9 giờ sáng ngày 27 tháng 9. Thấy đài báo rồi cũng bảo cơn bão này thì quá lớn đi cho nên tụi chị cũng sợ chứ. Thực chất thì cũng chuẩn bị tinh thần là để di dời rồi, chứ không phải tới nơi những cái nơi nhà.
Để mình trú nhờ khoảng vài ngày cơn bão qua thì tụi chị về lại. Nếu mà nhà cửa có chi thì mình sửa thôi chứ sao giờ. Hiện nay thì trên địa bàn phường Thọ Quang thì đã bố trí 8 điểm để mà chuẩn bị cho việc sơ tán dân đến đó.
Trong đó chủ yếu là tập trung vào các điểm trường.
Hiện nay thì đã tổ chức việc mà kê bàn ghế cũng như các nhu yếu phẩm cần thiết.
Sẵn sàng cho việc mà đưa người dân đến mà để mà trú ẩn an toàn.
Trong đó lương thực thực phẩm thì cũng đã trang bị kinh phí để thực hiện.
Việc như nhu yếu phẩm như mì tôm, rồi cá, rồi những cái nhu yếu phẩm rất cần thiết.
Để phục vụ cho cái người dân đến mà sơ.

Chỗ ăn, chỗ ở.
Cơn bão số 4 được dự báo là một cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây.
Tuy nhiên thì thời tiết nắng ráo đang khiến cho người dân có phần chủ quan.
Vì vậy, lực lượng đang tích cực tuyên truyền, vận động và sớm di dời người dân đến nơi an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin trong những bản tin tiếp theo.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Hồng Dũng, trú tại huyện Chư Quynh.
Để điều tra về hành vi giết người.
Ngày 19 tháng 9, Dũng mang dao đi tìm Nguyễn Thành Tài trả thù cá nhân.
Đến quán game tại xã Ea Ninh.
Thấy anh Tài đang chơi game, Dũng cầm dao lao đến chém nhiều nhát vào đầu, tay và ngực anh Tài.
Khiến nạn nhân bị thương tích tỷ lệ 29%.
Sau khi gây án, Dũng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, từ một vụ án cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản xảy ra.
Tại địa bàn phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra mở rộng hành vi mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Và từ đó đã đấu tranh bóc gỡ đường dây chuyên sản xuất các loại ma túy tổng hợp.
Có cơ sở sản xuất đặt tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án này lên tới gần 600 kg.
Bao gồm cả ma túy tổng hợp thành phẩm và các loại nguyên liệu hóa chất để sản xuất ma túy.
Trong chuyên án này, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây sản xuất, vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Cả năm đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Hoạt động tại địa bàn tp hcm từ đầu năm 2022 cho đến nay.
Các đối tượng này đã thuê một căn trung cư tại địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm nơi tổ chức điều chế và sản xuất ma túy.
Ngụy trang các loại sản phẩm dưới dạng là thực phẩm chức năng hoặc thuốc lá điện tử để qua mắt các cơ quan chức năng.
Tăng vật được ban chuyên án thu giữ gồm 40 kg thảo mộc có chứa ma túy, 11 kg chất bột có chứa ma túy.
Ống thuốc lá điện tử dạng pot có chứa ma túy, 40 lít chất lỏng có chứa ma túy, 76 bao tải.
Chứa thảo mộc khô dùng cho việc sản xuất ma túy tổng hợp với khối lượng hơn 547 kg.
Nhiều máy móc trang thiết bị dùng cho việc sản xuất.
Đóng gói ma túy thành bao.
Và hiện ban chuyên án đang tiến hành xác minh, mở rộng điều tra vụ án, truy bắt các đối tượng bỏ trốn.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ được bị can Lê Xuân Sơn.
Trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Và Sơn là bị can trong vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 9 tháng 4 năm 2022.
Tại công ty cổ phần khoáng sản Kim Bôi trên địa bàn thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đang thụ lý đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam vào ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Nhưng bị can đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình về số công dân Việt Nam tại địa bàn Cà Mau liên quan trong vụ án.
Tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Xảy ra tại xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Số công dân này vừa được cơ quan chức năng Campuchia giải cứu và trục xuất về Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Và được biết trong số công dân nói trên.
Có đối tượng Lê Xuân Sơn hiện đang trú tại nhà của một người dân tại xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cà Mau đã mời Lê Xuân Sơn về cơ quan công an làm việc.
Và tại đây, Sơn khai nhận sau khi gây án đã bỏ trốn sang Campuchia để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Hiện phòng an ninh điều tra đã phối hợp với công an thành phố Chí Linh để di lý Sơn.
Tiếp tục điều tra xử lý.